Ngày 14 tháng 12 tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao tặng những bức tranh đầu tiên trong quỹ tranh thuộc hành trình ngọt ngào.
Cùng chia sẻ dành cho các bệnh viện Việt Nam.
Với mong muốn tiếp thêm động lực hỗ trợ tinh thần cho các bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Xuất phát từ ý tưởng thay thế sự lạnh lẽo của bốn bức tường trong các bệnh viện bằng những bức tranh sinh động.
Họa sĩ Nguyễn Thị Kim Đức, nhà đồng sáng lập mạng xã hội Phật giáo Buta.
Chủ tịch Quỹ tranh thiện nguyện đã trao tặng bệnh viện 35 bức tranh của các họa sĩ Việt Nam.
Trong bộ tranh chị đã sưu tầm và lựa chọn kỹ lưỡng.
Sự hiện diện của những bức tranh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Góp phần nạp thêm năng lượng tinh thần cho nhiều người bệnh hiểm nghèo.
Bừng lên tình yêu cuộc sống, khích lệ người bệnh vươn lên chiến thắng bệnh tật.
Và tô điểm diện mạo cho phòng bệnh.
Không những thế thì mỹ cảm từ tranh truyền cảm hứng, đam mê cho nhiều thầy thuốc.
Trong sự nghiệp cứu người, góp phần nâng cao hiệu quả khám chữa bệnh.